Thưa quý vị, mới đây Hiệp hội Phát hành Phổ biến phim đã gửi thông cáo cảnh báo công ty trách nhiệm hữu hạn CGV.
Có biểu hiện kinh doanh trái phép và tiếp tục chèn ép doanh nghiệp Việt Nam.
Cụ thể như các phương tiện truyền thông đưa tin, 2 năm trở lại đây, CGV đã liên tiếp nhiều lần từ chối phát hành.
Và công chiếu các tác phẩm điện ảnh Việt mà điển hình phải kể đến bộ phim Tấm Cám chuyện chưa kể.
Trong khi các bộ phim bom tấn nước ngoài vẫn luôn được cụm rạp này ưu ái với những suất chiếu vàng trong thời gian dài.
Và đó chính là một trong những lý do khiến phim Việt Nam bị thất thế trước dòng chảy ồ ạt của phim nước ngoài tại chính sân nhà.
Thực hiện một vài khảo sát tại các cụm rạp nổi bật hiện nay như Galaxy, BHD.
Chúng ta dễ dàng nhận thấy các khán giả đang ngày càng có xu hướng lựa chọn phim nước ngoài.
Để tận hưởng những phút giây thư giãn thay bằng phim Việt Nam.
Đa số các bạn trẻ cho rằng trong các năm 2016 và hai nghìn.
Phim Việt Nam đang dần có dấu hiệu đi xuống do nội dung đơn giản, dễ đoán, không có tính thu hút, hấp dẫn cao.
Bên cạnh đó, yếu tố giải trí, kỹ xảo vốn từ lâu vẫn là điểm yếu của phim Việt so với nền công nghiệp điện ảnh thế giới.
Thường thì mình sẽ lựa chọn là phim nước ngoài.
Vì có thể là mình cảm thấy là phim Việt Nam nó.
Không hay cho lắm.
Thường thì mình sẽ có xu hướng lựa chọn phim nước ngoài nhiều hơn.
Em nghĩ là cần về cái nội dung ấy.
Và cả về mặt kiểu.
Đầu tư về kiểu.
Các trang phục rồi các thứ thì nó sẽ thu hút được người xem hơn.
Nguyên do dẫn đến những mặt yếu kém hiện nay của phim Việt.
Hẳn phải kể đến những mặt hạn chế mà chính các nhà làm phim Việt Nam hiện đang gặp phải.
Chương trình đào tạo chưa thực sự chuyên sâu.
Chưa nhận được nhiều sự hỗ trợ.
Tạo điều kiện từ các nhà phát hành nước ngoài.
Là hai trong số rất nhiều lý do.
Khiến ngay trong quá trình sản xuất phim Việt đã bộc lộ những yếu kém.
So với điện ảnh nước ngoài.
Vốn được biết đến với kinh phí hàng chục nghìn đô la.
Cho các bộ phim bom tấn.
Tôi nghĩ rằng phim Việt.
Nó có một cái số lượng rất ít.
Một năm chúng ta sản xuất khoảng 40-50 phim.
Thì tôi nghĩ nó không phải là số nhiều.
Để đáp ứng các yêu cầu của người xem.
Thứ hai là.
Chất lượng phim của chúng ta hiện nay cũng không đồng đều.
Nhiều khi là người ta làm cái bộ phim ấy một cách nó quá nhanh.
Và người ta không đề cao đến cái việc là chúng ta phải đầu tư.
Làm thế nào để chinh phục được khán giả Việt?
Đó là nguyên nhân thứ hai.
Nhưng mà một cái nguyên nhân mà nặng nề hơn.
Song hành với cái việc đó là việc phát hành.
Thì đối với chúng tôi là những nhà sản xuất phim.
Thì tôi thấy nó khá là mong manh.
Chúng ta thì làm xong phim rồi đi tìm kiếm người phát hành.
Thậm chí là người ta có nhận phát hành.
Nhưng mà người ta cũng không tập trung. Đấy.
Người ta cũng không gắn liền những cái trách nhiệm nào đấy.
Thì cái việc làm phim Việt.
Nó số lượng thì nhiều.
Nhưng tôi đang cảm giác là nó tạo ra một cái vòng luẩn quẩn.
Và cái vòng luẩn quẩn đó.
Thì tôi nghĩ nếu như chúng ta không tìm cách giải thoát nó ra.
Bằng cái giải pháp là hỗ trợ phát hành.
Đối với phim Việt.
Thì tôi nghĩ rằng là đó là một bài toán.
Mà gần như chúng ta biết chắc chắn con số và giải đáp.
Trước thực trạng đó, nhiều giải pháp đã được đề ra.
Năm 2015, Hiệp hội Phát hành và Phổ biến phim Việt Nam.
Được thành lập với sự tham gia trực tiếp của 8 cụm rạp.
Nhà sản xuất, nhà phát hành phim trong nước.
Và công ty VAA.
Với sự tham gia này.
Các bộ phim Việt sẽ nhận được nhiều sự hỗ trợ.
Ưu tiên về số lượng xuất chiếu, rạp chiếu và giờ chiếu.
Những yếu tố trực tiếp tác động đến thị hiếu lựa chọn phim của khán giả.
Cùng với đó là nâng cao, phát triển kỹ thuật.
Nội dung làm phim của nhà sản xuất.
Để từ đó giúp phim Việt dần lấy lại niềm yêu thích đối với khán giả nước nhà.
Hiện tại bên rạp thì rất là muốn có những bộ phim Việt chất lượng.
Và sẽ hỗ trợ cho phim Việt tối đa.
Thông thường các bộ phim Việt mà có tính giải trí cao.
Và được nhiều khán giả đón nhận.
Thì rạp sẽ xếp những suất chiếu rất là dài.
Ví dụ thường chiếu trong 4 5 tuần.
Và chiếu đến mức khi không còn khách xem nữa thì rạp mới bỏ.
Còn phim ngoại thì thông thường rạp chiếu từ chỉ 2 đến 3 tuần.
Sau đó lại chuyển sang phim khác.
Bởi vì tỷ lệ phim ngoại hiện nay ra liên tục liên tục.
Tuần nào cũng có phim mới.
Còn phim Việt thì một năm chỉ có như tôi nói trước đây là 5-6 phim.
Cho nên là khi tỷ lệ phim Việt thấp.
Thì mình phải chiếu dài hơn và hỗ trợ rất nhiều cho phim Việt.
Tôi nghĩ rằng là mỗi nước thì có một đặc thù riêng.
Chúng ta cũng áp dụng máy móc.
cũng như tỷ lệ các nước khác
tuy nhiên chúng ta phải lưu ý mấy điều sau đây
Nhất là chúng ta bảo hộ phim Việt.
Nhà nước nên chính sách bảo hộ phim Việt.
Như một số nước đã làm, như một số nước Nga, Hàn Quốc, vân vân.
Họ đều có cách bảo hộ phim Việt.
Và lưu ý đầu tư những cái phim nghệ thuật.
Tôi nhớ có một lần có quỹ hỗ trợ này.
Chúng ta đề xuất ra mấy năm rồi, đề ra mấy bao nhiêu năm rồi.
Có thật là nhiều năm rồi nó không thực hiện được.
Thì quỹ hỗ trợ điện ảnh đó sẽ giúp đỡ, giúp cho cái phần phát triển phim Việt.
Cũng như cái yêu cầu các doanh nghiệp nước ngoài là.
Trích tỷ lệ phần trăm bán vé ra.
Thì cũng đã từng đề xuất rồi nhưng cũng không thực hiện được.
Và sau đó chúng ta cũng cần một cái là.
Chính sách thuế của nhà nước.
Giảm ưu đãi đối với Việt Nam hơn.
Đồng thời chúng ta phải xây dựng các cụm giảm. Tuy nhiên.
Xây dựng như thế nào, làm sao để khả thi.
Bởi vì có những cụm rạp chúng ta bằng cớ.
Bằng chứng nhãn tiền thì có những cụm rạp mà xây dựng.
Rất là nhiều sẽ đóng cửa vì nhiều lý do các bạn đã biết rồi.
Vì thế chúng ta xây dựng cụm rạp ở đâu?
Như thế nào, có tính khả thi như thế nào.
Đó là cả một bài toán khó nhưng phải xây dựng.
Để phim Việt Nam có những cơ hội chiếu ở những quốc gia quốc tế.
Bởi lẽ điện ảnh chính là một trong những tấm gương.
Phản chiếu rõ nhất đời sống tinh thần.
Cũng như các nét văn hóa của mỗi quốc gia.
Việc hội nhập, học hỏi những giá trị tân tiến.
Của nước bạn chưa bao giờ là xấu.
Để từ đó chúng ta có thêm những kiến thức.
Chất liệu mới làm phong phú.
Chất lượng hơn môi trường văn hóa xã hội nước nhà.